Chiều ngày 11 tháng 8, do mưa kéo dài nên ta luy sau nhà bất ngờ sạt lở, gây sập nhà, đất đá vùi lấp anh Nguyễn Bá Công và vợ là chị Nguyễn Thị Cảnh ở khu dân cư Nậm Cảng, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Ngay sau khi sạt lở xảy ra, cán bộ, chiến sĩ công an huyện và dân quân địa phương đã có mặt kịp thời, đào bới đất đá cứu sống hai vợ chồng nạn nhân và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Chợ Đồn.
Các bác sĩ trung tâm y tế huyện Chợ Đồn xác định chị Nguyễn Thị Thảo bị gãy chân, anh Công bị thương và đang được tích cực điều trị.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn đã đến thăm hỏi, động viên hai vợ chồng anh Công, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng huyện Chợ Đồn giúp gia đình anh Công khắc phục hậu quả, tìm nơi ở mới.
Huyện Chợ Đồn cũng đã chỉ đạo các xã và thị trấn Bằng Lũng rà soát lại các điểm có nguy cơ sạt lở, lũ quét để có biện pháp bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.